Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn vừa ban hành quyết định về mức giá dịch vụ sử dụng đường bộ của dự án thành phần 1.
Thuộc dự án đầu tư xây dựng tuyến cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn.
Theo đó, từ ngày mai, ngày 18 tháng 2, lái xe đi trên cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn sẽ phải nộp phí.
Thấp nhất là 134.000 đồng và cao nhất là 518.000 đồng.
Theo quyết định từ ngày 12 tháng 2 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn, nếu chạy hết 64 km cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn.
Tài xế xe loại 1, xe dưới 12 chỗ ngồi, xe tải dưới 2 tấn phải nộp 134.000 đồng.
Tài xế xe loại 5, xe tải từ 18 tấn trở lên, xe container từ 40 feet trở lên, nộp 518.000 đồng.
Ubnd tỉnh Lạng Sơn cũng điều chỉnh mức phí trên quốc lộ 1 đoạn từ Bắc Giang đến Lạng Sơn dài 110 km.
Chạy song song với cao tốc, mức thấp nhất là 52.000 đồng đối với xe loại 1 và cao nhất với xe loại 5 là 200.000 đồng.